Ít nhất 18 người đã thiệt mạng và 33 người khác bị thương khi chiếc xe buýt chở họ lao xuống vực ở bang Nayarit, miền Tây Mexico.
Trong số những người thiệt mạng có 11 phụ nữ, hơn 10 em nhỏ bị thương đã được đưa tới bệnh viện điều trị.
Văn phòng công tố bang Nayarit cho biết chiếc xe đã rơi xuống khe núi sâu 15 mét.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 29 tháng 4 theo giờ địa phương.
Khi chiếc xe đang đi trên đại lộ nối thủ phủ Tepic của bang Nayarit tới điểm du lịch Puerto Vallarta.
Nguyên nhân của vụ việc chưa được xác định.
Văn phòng công tố bang Nayarit hiện đang phối hợp với nhiều bang và chính quyền liên bang để tìm kiếm cứu hộ các nạn nhân.